Theo phán quyết đưa ra hôm qua của thẩm phán hạt Cook, bang Illinois Tracy Porter.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump bị loại khỏi danh sách ứng cử viên trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa.
Tại bang Illinois vì vai trò của ông trong vụ bạo loạn tại đồi Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Thẩm phán trên khẳng định đứng về phía các cử tri Illinois và cho rằng nên gạch tên ông Trump.
Khỏi cuộc bỏ phiếu sơ bộ vào ngày 19 tháng 3 tới tại bang này.
Cũng như trong cuộc bầu cử chính thức vào ngày 5 tháng 11, do ứng cử viên này đã vi phạm.
Tu chính án thứ 14 của Hiến pháp Mỹ.
Mặc dù vậy thì ông Trump vẫn có quyền kháng cáo phán quyết của thẩm phán Tracy Porter.
Và Tòa án tối cao Mỹ sẽ là nơi đưa ra phán quyết cuối cùng liên quan đến quyết định này.
Người phát ngôn chiến dịch tranh cử năm 2024 của ông Trump tuyên bố phán quyết trên là vi hiến.
Và sẽ kháng cáo. Illinois hiện là bang thứ ba mà ông Trump bị loại khỏi cuộc bỏ phiếu.
Sau Colorado và Maine. Cả hai quyết định này đều đang hoãn thi hành do ông Trump tiến hành kháng cáo.